Tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai liên tục xảy ra các vụ cướp tài sản của phụ nữ hết sức manh động.
Khiến một bộ phận người dân bất an. Trước tình hình trên, cơ quan công an đã tập trung lực lượng.
Điều tra và đã triệt phá băng nhóm gồm 9 đối tượng chuyên gây ra các vụ cướp. Cụ thể.
Nhóm đối tượng này thường đi hai người chạy xe máy mang biển số giả trên đường.
Quan sát phụ nữ để tài sản sơ hở, sau đó áp sát cướp lấy tài sản. Tài sản chiếm đoạt là các.
Loại dây chuyền vàng, tiền. Hiện công an thành phố Biên Hòa đang tiếp tục mở rộng.
Chuyên án để truy bắt các đối tượng còn lại trong băng nhóm này.